Pháp thông báo sẽ gia hạn quy định người nhập cảnh từ Trung Quốc sẽ phải xuất trình kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 cho đến ngày 15 tháng 2 tới, thay vì thời hạn trước đó là ngày 31 tháng 1.
Ngoài thông báo trên, cơ quan chức năng Pháp cho hay sẽ tiến hành xét nghiệm ngẫu nhiên với người nhập cảnh từ Trung Quốc và những trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính sẽ phải tự cách ly.
Pháp cũng yêu cầu người trên 6 tuổi bắt buộc đeo khẩu trang trên máy bay. Một số nước đã ban hành các quy định nhập cảnh mới đối với du khách đến từ Trung Quốc sau khi Bắc Kinh quyết định điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trung Quốc cho biết số ca tử vong do COVID-19 ghi nhận hàng ngày ở nước này đã giảm gần 80% kể từ đầu tháng.